Tại Hà Nội, Hội Kiến trúc sư Việt Nam và Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam phối hợp cùng gia đình giáo sư kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh tổ chức kỷ niệm 100 năm ngày sinh của ông và ra mắt cuốn sách Kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Giáo sư kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh ghi dấu ấn khi thiết kế và hướng dẫn xây dựng nhiều công trình nhà ở biệt thự tại nhiều tỉnh thành và là người thiết kế lễ đài độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Cuốn sách Kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh giới thiệu tới công chúng cuộc đời, sự nghiệp cũng như tuyển tập các tác phẩm hội họa kiến trúc nổi tiếng của ông.